Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, lực lượng cảnh sát giao thông ở Đắk Lắk cần phải đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phối hợp với các lực lượng liên quan phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, xử lý các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến đường như vận chuyển, buôn bán hàng lậu, hàng cấm, ma túy, thực phẩm bẩn, độc hại, vận chuyển hàng hóa, người không đúng quy định và những vi phạm khác nhằm góp phần giữ cho nhân dân vui đón Tết cổ truyền của dân tộc lành mạnh, an toàn.
hành khách đang mong mỏi những chuyến xe thường lộ bình an ngày tết
và sự mong mỏi ấy của hành khách chỉ có được khi chính tài xế
những người ngồi sau tay lái và nắm trong tay sinh mạng của hàng chục con người
luôn nghiêm túc có đạo đức nghề nghiệp biết lái xe bằng cả trái tim

làm chết bảy trăm ba mươi năm người làm bị thương một năm trăm năm mươi người
Sát các thiết bị hành trình chạy quá tốc độ và qua đó theo dõi, kiểm tra, nhắc nhở và có hình thức xử lý. Hành khách đang mong mỏi những chuyến.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé